Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vừa ký ban hành chỉ thị của Bộ Chính trị về lãnh đạo cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2021-2026, dự kiến diễn ra vào ngày 23 tháng 5 năm 2021.
Bộ Chính trị nhấn mạnh đây là sự kiện chính trị quan trọng của đất nước nhằm lựa chọn bầu ra những đại biểu xứng đáng.
Đại diện cho ý chí nguyện vọng và quyền làm chủ của nhân dân trong Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ mới.
Xây dựng kế hoạch cụ thể để lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thắng lợi cuộc bầu cử, bảo đảm cuộc bầu cử được tiến hành dân chủ.
Bình đẳng, đúng pháp luật, an toàn, tiết kiệm và thực sự là ngày hội của toàn dân.
Theo chỉ đạo của Bộ Chính trị, cấp ủy các cấp cần lãnh đạo thực hiện tốt công tác nhân sự.
Bảo đảm phát huy dân chủ và sự lãnh đạo tập trung, thống nhất của Đảng trong công tác cán bộ.
Kết quả nhân sự của Đại hội Đảng các cấp và quy hoạch cán bộ với công tác chuẩn bị nhân sự.
Cần được gắn kết để giới thiệu những người tiêu biểu về phẩm chất đạo đức và năng lực.
Có quan điểm, lập trường chính trị vững vàng, đủ tiêu chuẩn theo quy định của pháp luật.
Có điều kiện thực hiện nhiệm vụ tham gia làm đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng nhân dân.
Đặc biệt, kiên quyết không giới thiệu ứng cử đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Những người không xứng đáng, không đủ tiêu chuẩn, nhất là những người sa sút về phẩm chất đạo đức.
Tham nhũng, chạy chức, chạy quyền, su nịnh, kiêu ngạo, quan liêu, gây mất đoàn kết.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của Đảng, nhà nước.
Bộ Chính trị yêu cầu các cấp ủy phân đấu giới thiệu, lựa chọn, bầu được những đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng nhân dân thật sự tiêu biểu, xứng đáng đại diện cho ý chí, nguyện vọng và quyền làm chủ của nhân dân.
Đồng thời phải bảo đảm đủ tiêu chuẩn, đủ số lượng, có cơ cấu hợp lý, trong đó lấy tiêu chuẩn.
Chất lượng đại biểu làm trọng tâm, không vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn.
Bộ Chính trị nhấn mạnh nhiệm vụ phấn đấu bầu đủ 500 đại biểu Quốc hội và đạt tỷ lệ đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Việc lựa chọn giới thiệu người ứng cử đại biểu Quốc hội, Hội đồng nhân dân phải bảo đảm.
Theo đúng quy trình luật định và hướng dẫn của các cơ quan trung ương có thẩm quyền.
Các cấp ủy Đảng tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và chịu trách nhiệm trong việc tổ chức hiệp thương.
Giới thiệu người ra ứng cử đại biểu Quốc hội, Hội đồng nhân dân các cấp.
Phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong công tác bầu cử.
Bảo đảm các điều kiện thuận lợi để mọi công dân thực hiện đầy đủ quyền ứng cử, bầu cử theo quy định của pháp luật.
Theo Bộ Chính trị, cần nghiên cứu các quy định chặt chẽ về việc phân bổ người ứng cử đại biểu Quốc hội do Trung ương giới thiệu.
Việc thẩm định hồ sơ người ứng cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng nhân dân.
Việc tuyên truyền, vận động bầu cử, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Cùng với đó, quy định cụ thể đối với việc tự ứng cử phải có quy trình thật chặt chẽ, đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Đồng thời phải quy định rõ việc gì được làm, việc gì không được làm trong vận động bầu cử.
Tránh tình trạng vận động không lành mạnh, khắc phục hiệu quả những hạn chế khuyết điểm.
Trong tổ chức bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các khóa gần đây.
Bộ Chính trị yêu cầu các cấp động viên mọi cử tri tự giác tích cực và chủ động tham gia bầu cử.
Nghiên cứu kỹ về danh sách người ứng cử.
Mỗi cán bộ đảng viên phải gương mẫu, đề cao trách nhiệm, tuyên truyền vận động nhân dân, tích cực tham gia bầu cử.
Để cuộc bầu cử đạt hiệu quả, Bộ Chính trị chỉ thị, chỉ đạo chặt chẽ việc xây dựng các phương án.
Bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, giải quyết kịp thời, đúng pháp luật.
Các khiếu nại tố cáo của công dân, ngăn chặn mọi hành vi lợi dụng dân chủ, vi phạm pháp luật về bầu cử.
Kiên quyết đấu tranh chống mọi luận điệu xuyên tạc, âm mưu, hành động phá hoại cuộc bầu cử.
Lợi dụng bầu cử để gây dối và có các phương án chủ động ứng phó với những tình huống thiên tai.
Dịch bệnh có thể xảy ra trong thời gian tiến hành bầu cử.
Các tỉnh ủy, thành ủy được giao thành lập ban chỉ đạo để lãnh đạo toàn diện công tác bầu cử.
Làm tốt công tác giới thiệu người ứng cử ở địa phương, chỉ đạo giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh.
Trong quá trình chuẩn bị và tổ chức bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp ở địa phương.